Các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương. Phó giáo sư Hồ Thị Kim Thanh, trưởng bộ môn y học gia đình trường Đại học Y Hà Nội cho biết, qua thời gian theo dõi và hỗ trợ F0 tại Hà Nội, các bác sĩ nhận thấy tâm lý của F0 đều lo lắng, mất bình tĩnh khi biết mình là F0.
Phó giáo sư Thanh cho rằng hiện nay dịch đã khác giai đoạn trước.
Mọi người được tiêm từ 1 đến 3 mũi vaccine, do vậy diễn biến lâm sàng của COVID-19 sẽ khác với thời kỳ đầu.
Vì vậy, việc hướng dẫn điều trị cũng thay đổi nên người dân cần cập nhật hướng dẫn của giới chuyên môn.
Hiện tại có ba gói thuốc phân theo nhóm A, B, C, F điều trị tại nhà sẽ được cơ quan y tế phát.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Thanh cho biết người dân cũng có thể tự mua trước gói thuốc A.
Gói thuốc A, đây là gói thuốc điều trị triệu chứng, không cần kê đơn.
Bạn có thể tự chuẩn bị tại nhà khi nhỡ chuyển thành F mà đơn vị y tế chưa chuyển thuốc tới.
Chưa kịp đi mua thì đã có sẵn thuốc ở nhà.
Nhóm thứ nhất gồm thuốc giảm đau, hạ sốt, thường dùng paracetamol.
Một số người dị ứng paracetamol có thể dự trù thuốc hạ sốt khác, liều dùng quy định theo liều đã hướng dẫn.
Nhóm thứ hai là các vitamin. Để.
Cho người bệnh, tăng sức đề kháng miễn dịch để chống lại virus.
Các vitamin được sử dụng nhiều nhất là vitamin nhóm B, D, kẽm.
Người bệnh có thể uống vitamin tổng hợp để cung cấp đầy đủ vitamin và các vi lượng khác.
Người chưa nhiễm covid mười chín cũng có thể uống vitamin.
Nếu người đang điều trị bệnh lý khác có thể chống chỉ định vitamin, sẽ tránh vitamin đó.
Nhóm thứ ba, các nước bù điện giải.
Gói thuốc Orezon.
Nếu có sốt cao, khát nước và tiêu chảy cần bù điện giải.
Còn nếu không triệu chứng trên thì chỉ cần sử dụng.
Nước lọc, nước hoa quả.
Nhóm thứ tư là nước muối sát trùng mũi họng.
Người bệnh nhẹ ở nhà ít triệu chứng có thể bị ho, hát hơi, kích ứng đường hô hấp.
Khi đó người bệnh nên rửa mũi họng.
Ngậm nước muối vào họng, một vài giây sau rửa sạch giúp làm ẩm và làm sạch đường hô hấp.
Người bệnh cũng có thể dùng một số dung dịch rửa mũi họng hàng ngày.
Nhóm thứ năm, một số thuốc khác ví dụ như thuốc ho, thuốc kích thích dạ dày.
Nếu ho kích ứng, người bệnh nên uống siro.
Ho. Người bị kích ứng dạ dày do lo lắng có thể mua thêm thuốc giảm kích ứng dạ dày tại nhà.
Phó giáo sư Thanh cho biết những thuốc này là thuốc cơ bản, không chỉ riêng người mắc covid mười chín.
Mà chỉ người bị cảm cúm thông thường vẫn có thể dùng.
Đây là túi thuốc cho tủ thuốc gia đình, mọi người có thể chuẩn bị sẵn trong nhà.
Gói thuốc B, gói thuốc này phải có sự chỉ định của bác sĩ, bao gồm thuốc kháng viêm, kháng đông.
Thuốc kháng viêm giúp giảm cơn bão cytokine, giảm bớt hình thành cục máu đông làm tình trạng người bệnh trở nặng.
Người bệnh chỉ sử dụng trong một giai đoạn, thời điểm nào đó, tuyệt đối không tự sử dụng, chỉ định cho mình hay người thân.
Gói thuốc B chống chỉ định cho người bị viêm loét dạ dày, tá tràng, suy gan, suy thận.
Người đang sử dụng biện pháp điều trị dễ gây chảy máu, phụ nữ có thai, cho con bú.
Gói thuốc này gồm hai loại thuốc, nhóm một là dexamethasone, là thuốc uống vào buổi sáng sau khi ăn.
Và nó có thể gây phù, giữ nước trên bệnh nhân đái tháo đường, làm tăng đường huyết.
Nhóm thuốc thứ hai là thuốc kháng đông, là thuốc Apixaban 2,5 mg và Rivaroxaban 10 mg, sử dụng buổi sáng.
Thuốc này dùng theo chỉ định của bác sĩ.
Gói thuốc C, hiện nay thuốc kháng virus có một loại đang thử nghiệm.
Ví dụ như khi sử dụng thuốc Monopiravir cần có sự giám sát của bác sĩ.
Và sử dụng trong các cơ sở y tế vì thuốc đang trong giai đoạn theo dõi.
Một số người không được sử dụng như cho con bú, viêm gan cấp, viêm tụy cấp, v v.
Giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Trên chuyến bay có ca mắc COVID-19 biến chủng Omicron có 165 người.
Tất cả các ca đã được cách ly tập trung theo quy định dành cho người nhập cảnh.
Theo giáo sư Lân, ca nhiễm biến chủng Omicron vừa phát hiện là ca bệnh xâm nhập.
Được quản lý chặt chẽ nên không có khả năng lây lan ra cộng đồng.
Hiện tại, Bộ Y tế đã gửi công điện cho các địa phương để quản lý theo dõi sát các trường hợp trên.
Đồng thời chủ động chuẩn bị mọi giải pháp đáp ứng với biến chủng Omicron.
Biến chủng Omicron được phát hiện cuối tháng 1 năm 2021.
Được cho là có khả năng lây lan nhanh hơn nhiều so với biến chủng Delta.
Trước diễn biến trên, Bộ Y tế đề nghị các cơ quan tiếp tục giám sát chặt chẽ.
Tình hình dịch covid mười chín nói chung và khả năng nhiễm biến chủng Omicron nói riêng. Bộ Y tế đề nghị Ủy ban.
Tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ quan liên quan tiếp tục ra soát tất cả trường hợp nhập cảnh.
Từ ngày 28 tháng 11 và có kết quả xét nghiệm SARS cov hai dương tính.
Bằng phương pháp NAAT PCR trong vòng 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Cạnh đó phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ, Pasteur để đáp ứng dịch tễ.
Lấy mẫu xét nghiệm giải trình tự gen nhằm xác định biến chủng Omicron.
Bộ Y tế đề nghị tăng cường hệ thống giám sát ca bệnh có diễn biến, đặc điểm bất thường.
Số mắc, diễn biến nặng hoặc nhập viện, tử vong tăng bất thường theo thời gian.
Khu vực địa lý, đối tượng cụ thể, v v.
Trên cơ sở đó chủ động phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur.
Lấy mẫu giám sát, nghiên cứu phát hiện biến thể biến chủng mới.
Phát hiện sớm các ổ dịch.